Đoàn công tác của Văn phòng Trung ương Đảng đã tới dự Ngày hội Đại đoàn kết các dân tộc năm 2020.
Và trao nhà đại đoàn kết tại bản Chẳng, xã Mường Tè, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Cán bộ, đảng viên và nhân dân đã ôn lại truyền thống 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2020, đánh giá kết quả thực hiện các cuộc vận động.
Các phong trào thi đua năm 2020 do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phát động.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2021. Nhân dịp này, đoàn công tác đã trao tặng 5 nhà đại đoàn kết.
Mỗi căn trị giá 300 triệu đồng cho 5 hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Và 5 bộ máy tính cho trường tiểu học Nguyễn Hữu Thọ và trường trung học cơ sở Mường Tè, tỉnh Lai Châu.